Hàng trăm hộ dân thôn 8 và buôn Cờ Run, xã Chư E Bua, thành phố Buôn Ma Thuột đang phải sống chung với mùi hôi thối từ một trang trại chăn nuôi lợn tại địa phương. Tình trạng này đã diễn ra trong suốt hơn 3 năm qua. Ông Phan Văn Đại, người dân thôn 8 đã sinh sống tại

hàng trăm hộ dân thôn tám và buôn cơ dùn xã chư e buôn ma thuột đang phải sống chung với mùi hôi thối từ một trang trại chăn nuôi lợn tại địa phương

Mặc dù chính quyền địa phương đã xử phạt hành chính, đoàn liên ngành thành phố Buôn Ma Thuột đã tiến hành kiểm tra, thế nhưng trang trại này vẫn hoạt động bình thường và xả thải trực tiếp ra môi trường. Chính quyền địa phương là sẽ tiếp tục theo dõi là khi mà họ thu hoạch, họ xuất ra cái heo đó ra thì họ có thực sự khắc phục hay không. Còn nếu mà trang trại đó mà không khắc phục mà tiếp tục vi phạm thì đương nhiên là sẽ thực hiện đúng theo quy định.
Hy vọng sự việc sẽ sớm được giải quyết, trả lại môi trường sạch cho người dân trong vùng.